hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại chỗ, do vết thương quá nặng nên Trung úy Thức đã hy sinh trên đường đi cấp cứu. Chuyển sang một thông tin khác liên quan đến vụ đánh nhau xảy ra tại tiệm game bắn cá ở tầng trệt siêu thị Vinatech.
Thuộc khu phố 1 phường Quang Vinh, thành phố Biên Hòa vào tối ngày 15 tháng 2.
Tức là đêm 30 Tết, khiến ba người bị thương.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã ra quyết định tạm giữ hình sự 17 đối tượng.
Qua công tác điều tra sàng lọc đối tượng, bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Biên Hòa.
Đã ra quyết định tạm giữ hình sự mười bảy đối tượng để điều tra về hành vi.
Cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Đối với các đối tượng Lê Hoàng Khắc Vũ, Bạch Thúy Hà và Lưu Quốc Huy.
Với vai trò chủ mưu cầm đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Biên Hòa.
Đang tiếp tục điều tra, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Tại Bình Định, ngày hôm nay ngày mùng 3 Tết, Giám đốc Công an tỉnh đã khen thưởng đột xuất.
Đối với tổ tuần tra kiểm soát thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Và cá nhân Đại úy Trần Quốc Tiến, tổ trưởng tổ tuần tra về thành tích.
Trong tấn công chấn áp tội phạm, bảo vệ Tết Mậu Tuất.
Trước đó vào lúc 21 h ngày 14 tháng 2, tức 29 Tết, tổ tuần tra kiểm soát phát hiện.
Xe ô tô có biểu hiện nghi vấn nên đã cho dừng phương tiện để kiểm tra và phát hiện.
Trên xe có chở 5 gói thuốc lá z ngoại nhập lậu, không có hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Lái xe Nguyễn Thanh Tâm trú tại Pleiku Gia Lai và tăng vật phương tiện.
Đã được chuyển giao cho công an huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định để xử lý.
Sáng nay ngày mùng 3 Tết, Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội phối hợp với Ủy ban nhân dân.
Quận Hoàn Kiếm tổ chức phố sách Xuân Mậu Tuất 2018 tại phố 19 tháng 12.
Đây là hoạt động thường niên được tổ chức mỗi dịp đầu năm mới nhằm kết nối.
Những người yêu sách ở Hà Nội với nhau, đồng thời góp phần đưa phố sách.
Trở thành điểm đến văn hóa ngày càng gần gũi với nhân dân thủ đô.
Năm nay, ngoài các gian hàng cố định của các đơn vị đang hoạt động tại phố sách.
Tại đây còn có thêm một số đơn vị xuất bản tham gia trưng bày, giới thiệu sách.
Nhằm giới thiệu tới bạn đọc các thể loại sách phong phú đa dạng, sách thiếu nhi.
Sách văn học, sách kinh tế, khoa học kỹ thuật, sách ngoại văn, sách điện tử và thiết bị số.
Bên cạnh đó, phố sách cũng có thêm không gian giới thiệu báo Tết và nghệ thuật.
Thư pháp, tặng chữ thư pháp cho khách đến tham quan.
Phố sách Xuân Mậu Tuất sẽ diễn ra đến hết ngày mùng 10 Tết Mậu Tuất.
Cũng trong sáng nay, du khách tiếp tục đổ về thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng du xuân mỗi lúc một đông.
Ngoài lượng khách chính đi bằng xe ô tô con của gia đình, Đà Lạt còn đón một lượng lớn khách đi bằng xe gắn máy.
Chủ yếu là các nhóm khách trẻ đến từ các tỉnh lân cận như Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận, Đồng Nai, Đắk Nông, Đắk Lắk.
Lượng xe cộ lưu thông nhiều khiến một số tuyến đường tại các điểm vui chơi bị ùn ứ cục bộ.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Lạt đã bố trí lực lượng thường trực tại các điểm nút giao thông để kịp thời điều tiết.
Lễ hội gia quân nghề cá đã được tổ chức sôi nổi trong sáng nay, sáng ngày mùng 3 Tết.
Thu hút hàng ngàn người dân ở xã Phổ Thạnh, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi tham dự.
Tiếng hò reo rộn ràng khí thế của các ngư dân khi đoàn tàu gần 20 chiếc tàu hồ hởi vươn khơi, báo hiệu mùa biển an lành trong năm mới.
Các bô lão đại diện cho cộng đồng ngư dân mặc áo dài, khăn đóng, khấn cầu mong một năm mưa thuận gió hòa, lộc biển dồi dào về với ngư dân trong xã.
Đi kèm với lễ hội, chính quyền địa phương còn tổ chức nhiều hoạt động văn hóa, thể thao với mục đích làm phong phú thêm đời sống của bà con ngư dân trong dịp Tết Nguyên đán như múa lân, thi đá bóng, bóng chuyền. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.